Vào chiều ngày hôm nay, đoàn kiểm tra đánh giá kết quả thực hiện kết luận số 44 KLTVK ngày 22 tháng 1 năm 2019 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về việc tiếp tục đẩy mạnh thực hiện chỉ thị số 09 CTTVK ngày 1 tháng 12 năm 2011 của Ban Bí thư khóa 11.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới giai đoạn hai nghìn.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng đoàn kiểm tra số 1 đã làm việc với Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tình hình tội phạm vi phạm pháp luật trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ thách thức.
Để giữ vững ổn định chính trị, đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Thường xuyên lãnh đạo, chỉ đạo công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng lực lượng dân phòng bảo vệ dân phố, các mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Qua thực tiễn, nhiều mô hình hoạt động có hiệu quả như mô hình nhà chợ tự quản, xe ôm tự quản, camera giám sát tình hình an ninh trật tự, góp phần động viên, khích lệ nhân dân phát huy vai trò trách nhiệm, tích cực tham gia phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, việc triển khai kết luận 44 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh được thực hiện rất bài bản và đi vào thực tế, tạo ra được những hiệu quả thiết thực, đảm bảo về chất lượng, không mang tính hình thức, thành tích.
Là địa phương sôi động nhất cả nước, công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có vai trò đặc biệt quan trọng.
Vì vậy, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục chú trọng tuyên truyền, nâng cao nhận thức của cán.
Bộ đảng viên và nhân dân nhân rộng các mô hình tự quản về an ninh trật tự đã hoạt động có hiệu quả.
Chú trọng xây dựng lực lượng nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đánh giá thực chất, sơ kết tổng kết kịp thời việc thực hiện kết luận 44 để phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng phát triển, góp phần thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã.